Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay.
Số ca mắc mới từ 18 h ngày 15 tháng 11 đến 18 h ngày 16 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 150 ca bệnh, trong đó cộng đồng 28 ca, khu cách ly 111 ca và khu phong tỏa 11 ca.
Phân bố tại 22 trên 30 quận huyện, bao gồm Nam Tử Liêm 19 ca, Đống Đa 15 ca, Bắc Tử Liêm 14 ca, Hà Đông 13 ca, Ba Đình 11 ca, Long Biên 10 ca, Quốc Oai 9 ca, Gia Lâm 9 ca, Hoàng Mai 8 ca.
Hà Đông 8 ca, Cầu Giấy 7 ca, Thanh Xuân 6 ca, Hai Bà Trưng 5 ca, Hoài Đức 5 ca, Thanh Oai 4 ca, Ứng Hòa 4 ca, Thanh Trì 2 ca, Đông Anh 2 ca.
Trương Mỹ 2 ca, Phúc Thọ 2 ca, Ba Vì 1 ca, Mỹ Đức 1 ca và Hoàn Kiếm 1 ca.
Phân bố 150 ca bệnh theo các chùm ca bệnh ổ dịch bao gồm: chùm ho sốt thứ phát 34 ca, chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 21 ca, chùm sàng.
Ho sốt 15 ca, chùm Phú Đô, Nam Tử Liêm 14 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch 14 ca, chùm liên quan ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang 10 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 10 ca, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 8 ca, chùm liên quan kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư 6 ca.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 6 ca, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi, Cống Vị 5 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú Vinh, Hoài Đức 3 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh 2 ca, chùm liên quan ổ dịch Phú La, Hà Đông 1 ca, chùm ca bệnh liên quan ổ dịch Sài Sơn, Quốc Oai 1 ca.
Phân bố 28 ca cộng đồng theo chùm bao gồm sàng lọc ho sốt 15 ca, ho sốt thứ phát 4 ca, liên quan các tỉnh có dịch 2 ca.
Ổ dịch Yên Nội, Đồng Quang 2 ca, ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư 2 ca, liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 2 ca, ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 1 ca.
Phân bố 28 ca cộng đồng theo quận huyện bao gồm Hoàng Mai 5 ca, Hà Đông 5 ca, Long Biên 4 ca, Thanh Xuân 4 ca, Nam Tử Liêm 2 ca.
Quốc Oai 2 ca, Đống Đa 1 ca, Trương Mỹ 1 ca, Thanh Oai 1 ca, Hoài Đức 1 ca, Bắc Tử Liêm 1 ca.
Và Hoàn Kiếm 1 ca.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 6.481 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2 346 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 4 135 ca.
Tính từ 16 h ngày 15 tháng 11 đến 16 h ngày 16 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 9 650 ca nhiễm mới.
Trong đó 9 ca nhập cảnh và.
9.641 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.038 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố, có 4.369 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.183 ca, Tây Ninh 683 ca, Tiền Giang 671 ca, Đồng Nai 631 ca, Bình Dương 607 ca, An Giang 482 ca, Bình Thuận 439 ca, Đồng Tháp 392 ca.
Sóc Trăng 343 ca, Cà Mau 340 ca, Bạc Liêu 328 ca, Kiên Giang 324 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 300 ca, Vĩnh Long 291 ca, Bình Phước 199 ca, Trà Vinh 194 ca, Bến Tre 185 ca, Cần Thơ 158 ca, Hà Nội 158 ca, Khánh Hòa 150 ca.
Nghệ An 145 ca, Hà Giang 122 ca.
Thái Bình 106 ca, Long An 100 ca, Hậu Giang 96 ca, Đắk Lắc 88 ca, Lâm Đồng 84 ca, Bắc Ninh 81 ca, Nam Định 73 ca, Thừa Thiên Huế 70 ca, Quảng Nam 61 ca, Bắc Giang 60 ca, Thanh Hóa 52 ca, Gia Lai 50 ca, Bình Định 48 ca, Đắk Nông 44 ca, Ninh Thuận 35 ca.
Đà Nẵng 34 ca, Quảng Ngãi 32 ca, Hải Dương 29 ca, Tuyên Quang 27 ca, Quảng Trị 22 ca, Quảng Bình 18 ca, Quảng Ninh 15 ca, Phú Thọ 14 ca, Phú Yên 11 ca, Vĩnh Phúc 11 ca, Lạng Sơn 9 ca, Hưng Yên 9 ca, Điện Biên 8 ca, Hà Nam 7 ca, Hà Tĩnh 7 ca.
Cao Bằng 4 ca, Con Tum 3 ca, Lào Cai 2 ca, Hòa Bình 2 ca, Thái Nguyên 2 ca, Sơn La 1 ca và Yên Bái 1 ca.
Ngày 16 tháng 11, CDC Bình Thuận đăng ký bổ sung thông tin cho 609 ca nhiễm đã được lấy mẫu từ các ngày trước đó tại Bình Thuận.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm An Giang giảm 178 ca, Hà Nội giảm 81 ca, Long An giảm 36 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó bao gồm Tiền Giang tăng 171 ca, Cà Mau tăng 125 ca và Bà Rịa Vũng Tàu tăng 122 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước trong 7 ngày qua là 8.557 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.045.397 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 10.609 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.040.346 ca, trong đó có 868.180 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, bao gồm Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm Thành phố Hồ Chí Minh 449.776 ca, Bình Dương 244.720 ca, Đồng Nai 79.262 ca, Long An 36.772 ca và Tiền Giang 21.951 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.481 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 870.997 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.101 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.813 ca, thở oxy dòng cao HFNC 796 ca, thở máy không xâm lấn 115 ca, thở máy xâm lấn 366 ca, ECMO 11 ca.

Bình Dương 7 ca.
Long An 6 ca.
Bạc Liêu 6 ca.
Đồng Nai 5 ca.
Cà Mau 5 ca.
Tây Ninh 3 ca.
Đồng Tháp ba ca.
Bình Thuận ba ca.
Sóc Trăng 2 ca.
Tiền Giang 2 ca.
Kiên Giang 2 ca.
Vĩnh Long một ca.
Khánh Hòa một ca.
Bến Tre một ca.
Hậu Giang 1 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 83 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 23.270 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,2 so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
so với châu á tổng số ca tử vong tại việt nam xếp thứ mười trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ hai mươi tám trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Kính thưa quý vị, các thông tin trên cho thấy.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều.
Khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác.
Thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên.
Cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.